Nhân dịp Tết Đinh Dậu 2017, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng dành 1,2 tỷ đồng và Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng cũng trích 1,4 tỷ đồng từ quỹ Mái ấm công đoàn tặng quà và hỗ trợ người lao động ở xa về quê đón Tết.
Theo đó, 1.000 phần quà Tết trị giá mỗi phần quà 500.000 đồng và 500 phần trợ cấp trị giá mỗi phần 1 triệu đồng.
Liên đoàn Lao động cũng tặng 1.000 vé xe trị giá mỗi vé 200.000 đồng và tổ chức 20 chuyến xe đưa công nhân lao động ở xa về đón Tết cùng gia đình.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và VNPT cũng đã tặng 30 phần quà, trị giá mỗi phần quà 1 triệu đồng và 300 sim điện thoại di động khuyến mại tặng người lao động đón xuân vui tươi phấn khởi.